Hướng tới kỷ niệm 87 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, ngày 3 tháng 2 năm 1930, ngày 3 tháng 2 năm 2023.
Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt 60 đại biểu là bí thư chi bộ tiêu biểu của Đảng bộ khối doanh nghiệp Trung ương.
Tại buổi gặp mặt, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định Đảng bộ khối doanh nghiệp Trung ương có vị trí vai trò quan trọng.
Trong việc góp phần bảo đảm sự lãnh đạo của Đảng trong xây dựng và phát triển nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Các tập đoàn, tổng công ty, ngân hàng thuộc khối đều là những doanh nghiệp có quy mô lớn, có vai trò vị trí quan trọng trong các ngành kinh tế.
Trải qua 10 năm xây dựng, phấn đấu và trưởng thành, Đảng bộ khối đã từng bước khẳng định được vai trò lãnh đạo, chỉ đạo của Đảng.
Đối với các doanh nghiệp trong việc thực hiện các nhiệm vụ chính trị được giao.
Trong thành tích chung đó có sự đóng góp quan trọng của 35 đảng bộ trực thuộc, hơn 1.000 tổ chức cơ sở đảng.
Hơn 5.560 tri bộ và hơn 80.000 đảng viên mà thường xuyên và trực tiếp là các tri bộ đảng. Đảng ủy khối cũng rất tích cực phối hợp với cái ban cán sự đảng của các đảng bộ, của các bộ trong cái việc là chỉ đạo đẩy mạnh sắp xếp tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước, rồi nâng cao hiệu.
Kinh doanh, cho nên có thể đánh giá một cách tựu chung lại là cái năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của các tổ chức đảng và chất lượng đảng viên của Đảng ủy khối doanh nghiệp là không ngừng được nâng cao, và vị trí, vai trò, hay nói cách khác là cái vị thế của Đảng ủy khối doanh nghiệp trong việc lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ chính trị ngày càng được nâng cao và ngày càng được khẳng định. Trong thời gian tới, Chủ tịch nước mong muốn các đồng chí bí thư chi bộ tiêu biểu tiếp tục phát huy những
Kết quả đạt được, phát huy dân chủ, tìm tòi những giải pháp mới, động viên mọi nguồn lực nhằm thực hiện thắng lợi.
Nhiệm vụ của đơn vị, doanh nghiệp mình công tác, thực sự là những tấm gương sáng để cán bộ, đảng viên và quần chúng.
Noi theo, tiếp tục đẩy mạnh và nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác tư tưởng, giáo dục lý luận chính trị, cải tiến.
Việc học tập nghị quyết sao cho thiết thực, hiệu quả.